Tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh và triển khai nhiệm vụ năm 2000.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, Bắc Ninh đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật và toàn diện trên các lĩnh vực.
Từ một tỉnh nông nghiệp thuần túy, đến nay Bắc Ninh đã cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong tốp đầu cả nước.
Kinh tế phát triển toàn diện, tốc độ tăng trưởng luôn duy trì ở mức hai con số.
Bình quân giai đoạn 1997 đến năm 2016 đạt 15,1% trên một năm.
GRDP năm 2016 ước đạt gần 26.000 tỷ đồng, gấp 15,2 lần năm.
Cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Năm 2016, giá trị sản xuất công nghiệp ước đạt gần 766.000 tỷ đồng, gấp gần 1.200 lần so với năm 1997.
tính đến năm hai nghìn mười bảy tốc độ tăng trưởng luôn duy trì ở mức hai con số
935 dự án với tổng số vốn đăng ký sau điều chỉnh là 12,3 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm, đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận và biểu dương những thành tựu quan trọng.
Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong 20 năm qua.
Đồng chí đề nghị tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của quê hương, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Tận dụng tối đa tiềm năng, lợi thế của địa phương, tranh thủ sự giúp đỡ của các ban bộ ngành trung ương, của địa phương bạn, phục vụ sự phát triển bền vững lâu dài của tỉnh.